Lập nhiều thành tích chiến công xuất sắc, luôn xứng đáng là thanh bảo kiếm bảo vệ Đảng, Nhà nước, Tổ quốc và nhân dân. Thưa quý vị, tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 74, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đưa ra phương châm hành động chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả.
Và đây cũng là phương châm xuyên suốt của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an cho đến hết nhiệm kỳ để thực hiện chủ đề công tác hoàn thiện thể chế tăng cường cơ sở.
Nghiêm túc thực hiện phương châm trên, thời gian qua, lực lượng công an nhân dân trên cả nước đã thực hiện toàn diện hiệu quả các mặt công tác công an.
Xây dựng hình ảnh đẹp người chiến sĩ công an nhân dân trong lòng nhân dân, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Ghi dấu ấn đặc biệt với nhân dân trong thời gian qua, lực lượng công an đã góp phần đưa ra ánh sáng nhiều đại án tham nhũng, kinh tế.
Khẳng định quyết tâm của lực lượng công an trong việc cương quyết đấu tranh, xóa bỏ cái gọi là vùng cấm, cho dù đó là bất kỳ ai, bất cứ chức vụ gì.
Qua đó, củng cố lòng tin của nhân dân đối với Đảng, Nhà nước và lực lượng công an.
Nêu cao tinh thần chủ động trong đấu tranh phòng chống tội phạm với phương châm không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Lực lượng công an nhân dân đã điều tra, khám phá nhanh nhiều vụ án đặc biệt nghiêm trọng, được nhân dân khen ngợi, đánh giá cao.
Đặc biệt, việc đánh trúng, đánh đúng, triệt phá nhiều đường dây mua bán, vận chuyển, sản xuất ma túy xuyên quốc gia.
Thể hiện quyết tâm rất lớn của Bộ Công an, không để Việt Nam trở thành điểm trung chuyển về ma túy.
Thực tiễn trong công tác và chiến đấu đã xuất hiện nhiều tấm gương anh dũng hy sinh trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Vì cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, lực lượng công an nhân dân đã vững vàng, bản lĩnh, chủ động, nắm chắc tình hình.
Kiên quyết đấu tranh ngăn chặn, làm thất bại mọi âm mưu và hoạt động chống phá của các thế lực thù địch.
Các đối tượng phản động.
Cơ hội chính trị, phòng ngừa và đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm có tổ chức, tội phạm ma túy, tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm khủng bố, tội phạm xuyên quốc gia.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các sự kiện chính trị, văn hóa xã hội trọng đại của đất nước.
Bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội và cuộc sống bình yên của nhân dân.
Thực hiện chỉ đạo của Trung ương về gương mẫu đi đầu, Bộ Công an đã chủ động nghiên cứu.
Kiện toàn, xây dựng mô hình tổ chức bộ máy theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Hơn 25.000 công an chính quy đã được bố trí đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Đến nay, nhiều tỉnh đã hoàn thành việc bố trí công an chính quy ở các xã, thị trấn trên địa bàn.
Qua đó đã tạo sự chuyển biến tích cực về tình hình an ninh trật tự ngay tại cơ.

Quyết 22 của Bộ Chính trị, tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả, nó bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện.

qua đó đã tạo sự chuyển biến tích cực về tình hình an ninh trật tự ngay tại cơ sở

qua đó đã tạo sự chuyển biến tích cực về tình hình an ninh trật tự ngay tại cơ sở
đến nay nhiều tỉnh đã hoàn thành việc bố trí công an chính quy ở các xã thị trấn trên địa bàn

khi dịch bệnh covid mười chín bùng phát lực lượng công an nhân dân đã thể hiện rõ vai trò nơi tuyến đầu phòng chống dịch

hơn bốn mươi đơn vị máu cứu chữa người bệnh đã được cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương tình nguyện hiến tặng
Cứu chữa người bệnh đã được cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương tình nguyện hiến tặng, góp phần lan tỏa những giá trị tốt đẹp trong cuộc sống.
Gần 1.200 căn nhà cũng là gần 1.200 niềm vui đã được Bộ Công an trao tặng cho các hộ nghèo tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên, giúp người dân yên tâm lao động sản xuất.
Từ những kinh nghiệm và kết quả đạt được, Bộ Công an đã tiếp tục phát động và kêu gọi triển khai xây dựng nhà cho các hộ nghèo ở một số huyện nghèo trên địa bàn các tỉnh miền núi phía Bắc.
Nhận được nhà mới thì thấy nó rất phấn khởi, rất vui vẻ cho gia đình, rất là an tâm lao động sản xuất để thoát nghèo.
Chúng tôi đánh giá rất cao về cái chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an đã triển khai chương trình này đặc biệt rất có ý nghĩa.
Ở huyện Vân Hồ này là có tỷ lệ khoảng 33,4% là hộ nghèo.
Việc mà được hỗ trợ cái nhà ở thì góp giúp cho người dân sẽ có cái nơi an cư rồi lạc nghiệp.
Người ta sẽ có điều kiện hơn để ổn định đời sống và củng cố cái phát triển kinh tế xã hội.
Từ đó thì cũng có cái ý thức tích cực hơn trong cái phong trào tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trên cơ sở bối cảnh tình hình thế giới và trong nước cũng như yêu cầu phát triển đất nước trong giai đoạn mới.
Đang đặt ra nhiệm vụ yêu cầu bảo vệ Đảng, bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội hết sức cấp thiết.
Do đó, đòi hỏi lực lượng công an phải trau dồi đạo đức cách mạng.
Tiếp tục phát huy tinh thần trách nhiệm, thực hiện tốt phương châm hành động, chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả.
Quyết tâm hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được Đảng và nhân dân giao phó.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh, cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Xứng đáng với niềm tin yêu của toàn Đảng, toàn dân ta.
Quý vị thân mến, chúng ta đang sống trong những ngày mùa thu tháng 8.
Ngày mà cách đây đúng 75 năm, cả nước đang sụp sôi khí thế tổng khởi nghĩa, giành chính quyền từ tay phát xít Nhật và bè lũ tay sai.
Trong ký ức của những người đã chứng kiến thời khắc lịch sử của dân tộc.
Thì đó là quãng thời gian hạnh phúc nhất trong cuộc đời, bởi họ được cống hiến sức trẻ cho cách mạng, cho dân tộc.
Cùng gặp gỡ những nhân chứng ấy và nghe họ kể câu chuyện về mùa thu lịch sử trong phóng sự sau đây.
Ngày 19 tháng 8 năm 1945, trong không khí khẩn trương và khí thế của cuộc tổng khởi nghĩa giành chính quyền.
Một trong những mục tiêu quan trọng cần phải chiếm lĩnh mới có thể coi là thắng lợi hoàn toàn là trại Bảo An Binh.
Nằm trên phố Hàng Bài. Nơi đây có hàng ngàn lính bảo an đồn trú.
Chúng được trang bị đầy đủ vũ khí, là một lực lượng quan trọng của địch ở Hà Nội và trên miền Bắc lúc bấy giờ.
Ông Phạm Gia Đốc khi đó là tổ trưởng đội Việt Minh của nhà máy điện Yên Phụ.
Cũng có mặt tham gia chiếm trại Bảo An Binh.
Bằng nhiều biện pháp đấu tranh khôn khéo, mềm dẻo.
Ta đã kết thúc nhanh chóng việc chiếm các cơ quan đầu não chính trị quân sự của chính quyền Khâm Sai ở thủ đô.
Vì biết rằng trại Bảo An chưa lấy được.
Thì kéo quân anh em là không những của đơn vị của nhà máy điện.
Và các nhà máy đều kéo đến đấy cả, đông lắm.
Thế mà một số thì là sợ thằng Nhật nó vác cái xe tăng nó đến nó quây thì sợ.
Nhưng mà các ông không sợ gì cả, cứ đứng chĩa súng vào nó, hai bên chọi nhau cứ coi như thế.
Không sợ gì cả, không sợ chết mà cũng không sợ cái gì, bởi vì biết rằng thằng Nhật đã đầu hàng rồi.
Vào thời điểm mùa thu lịch sử.
Ông Nguyễn Phúc Trí, tức Hoàng Đạt, cũng là một trong những đoàn viên thuộc Đoàn Thanh niên Cứu quốc Thành Hoàng Diệu.
Là lực lượng chủ công chiếm trại Bảo An Binh lúc bấy giờ.
Khi đoàn biểu tình đến nơi, cổng trại được khóa chặt và có hai tên lính gác bên ngoài.
Sau nhiều lần kêu gọi đầu hàng không được, một đoàn viên đã dùng kiếm chặt đứt dây xích khóa cổng.
Dòng người tràn vào bên trong, chia nhau chiếm giữ các vị trí trọng yếu của địch và khống chế lính bảo an.
Cái lực lượng của quần chúng lúc bây giờ, cái áp lực quần chúng lớn.
Nghĩa là Nhật thì bao vây ở cái bảo an binh, nhưng vòng quanh ngoài nữa thì là hoàn toàn là quần chúng cách mạng hò hét ghê gớm.
Nó cũng làm cái áp lực rất lớn. Đến buổi chiều thì chúng phải rút đi.
Năm năm trước, trong những ngày cả nước rực rỡ cờ khởi nghĩa, những người như ông Đốc, ông Hoàng Đạt đang ở độ đẹp nhất của tuổi trẻ.
Những người trẻ năm ấy đã mưu trí quyết liệt tổ chức nhiều hoạt động gây tiếng vang lớn trong nhân dân.
Trại Bảo An Binh sau khi ta làm chủ được bàn giao cho lực lượng công an nhân dân.
Ông Đốc sau đó trở thành đội trưởng đội trinh sát chính trị của Sở Công an Bắc Bộ và bắt tay ngay vào việc thực hiện những nhiệm vụ mới trong thời điểm chính quyền còn non trẻ.
Công an lúc bây giờ là làm nặng nề lắm, bắt Việt gian, bắt những thằng phản động, bắt tụi Việt gian, bắt tụi quốc dân đảng.
Mà đặc biệt là của quốc gia đảng nó phá rối ghê lắm.
Nó ở 80 quan thánh, nó đi cứ những ngày ngày như thế này là nó dựa vào cái thế thần tàu.
Thế là nó đi một mạch từ đấy mà nó xuống Chợ Mơ.
Cứ từng đoàn từng đoàn thế này đi biểu tình, nó đi coi như biểu tình.
Thế các ông ấy ném một quả lựu đạn cay vào đầu, ném quả vào đuôi.
Thế là nó bỏ nó chạy tất.
Thế là không đánh, xông vào đánh, thế là cướp súng.
Cứ phá chỉ bằng cái ấy thôi.
Như thế là cái năm 46 là phát tan.
Cái bọn cô như là và phá tan cái tụi thằng Tàu.
Cuộc đánh chiếm trại Bảo An Binh ngày 19 tháng 8 năm 1945 diễn ra từ sáng đến chiều.
Quân Việt Minh giành thắng lợi mà không phải đổ máu, không tốn một viên đạn.
Điều đó đã minh chứng cho đường lối cách mạng đúng đắn của Đảng ta.
Để lại những bài học kinh nghiệm quý báu về khởi nghĩa vũ trang và huy động sức mạnh đoàn kết toàn dân.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Và bây giờ biên tập viên Minh Hương sẽ giúp quý vị điểm qua những thông tin nóng bật, nổi bật qua các số báo ra sáng nay.
Xin mời biên tập viên Minh Hương.
Vâng, cảm ơn Phương Thảo.
Thưa quý vị, ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Nhân ngày kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam 19 tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2020.
Và 15 năm ngày Hội Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, ngày 19 tháng 8 năm 2005, ngày 19 tháng 8 năm 2020.
Báo Công an Nhân dân số ra sáng ngày hôm nay đã đăng tải bài viết với tựa đề đó chính là điểm tựa từ niềm tin son sắt.
Bài viết nhấn mạnh rằng suốt chặng đường 75 năm qua, lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam luôn thể hiện lòng trung thành tuyệt đối với Đảng.
Gắn bó mật thiết với nhân dân, dũng cảm chiến đấu, sẵn sàng hy sinh vì lý tưởng cách mạng.
Niềm tin của người chiến sĩ công an nhân dân đối với Đảng có ngọn nguồn từ đường lối lãnh đạo đúng đắn và đầy mưu lược của Đảng.
Những thành tựu to lớn mà Đảng ta đã mang lại cho dân tộc, cho nhân dân ta trong hơn 90 năm qua là minh chứng đầy thuyết phục.
Và trong bối cảnh tình hình như hiện nay thì nhiệm vụ công tác công an vẫn đầy cam go và khốc liệt.
Niềm tin đối với Đảng vẫn là yếu tố tinh thần to lớn để lực lượng công an nhân dân vững bước trên chặng đường mới.
Chỉ có niềm tin vào thắng lợi tất yếu của sự nghiệp cách mạng của dân tộc, thật sự vững tin vào bản lĩnh và trí tuệ, kinh nghiệm và năng lực lãnh đạo của Đảng.
Người chiến sĩ công an nhân dân mới một lòng một dạ phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Thưa quý vị, mặc dù đã có rất nhiều cố gắng, thế song điệp khúc cứ mưa là ngập trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Đặc biệt là những trận mưa lớn đã khiến cho nhiều người dân hễ mưa là lại lo lắng ngay ngáy.
Song theo một số chuyên gia cho rằng đây là điều khó tránh khỏi trong hoàn cảnh hệ thống thoát nước chưa đáp ứng được tốc độ đô thị hóa.
Và nói về nội dung này thì trên báo Kinh tế và Đô thị có bài viết bao giờ hết lo mưa lớn là ngập.
Trên báo Kinh tế và Đô thị, ngoài ra thì thực trạng trên có một phần nguyên nhân từ các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, sửa chữa, rửa xe.
Đã xả thẳng một lượng nước lớn chứa dầu mỡ vào hệ thống thoát nước chung của thành phố.
Đã khiến cho nước khó tiêu thoát, gây úng ngập cục bộ và ô nhiễm môi trường nước sông hồ.
Và để nâng cao năng lực thoát nước, các chuyên gia cho rằng Hà Nội cần xem xét điều chỉnh bổ sung dự án thoát nước.
Đồng thời chú trọng khả năng kết nối với các khu dân cư và hệ thống thoát nước nhỏ thường xuyên được nạo vét.
Làm sạch hồ để nâng cao hiệu quả thẩm thấu và điều hòa.
Chủ đầu tư vi phạm xây dựng trái phép hay dự án bị cầm cố tại ngân hàng là những lý do khiến cho nhiều dự án chung cư trên địa bàn tp Hcm.
Không thể hoàn tất việc làm giấy chủ quyền.
Hay được gọi là sổ hồng cho các chủ căn hộ.
Và phản ánh với thực trạng này thì báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay đã có bài viết với tiêu đề đó là chủ đầu tư đem con bỏ chợ.
Theo luật sư Nguyễn Thanh Nhã, văn phòng luật DBS tp Hcm, nếu như các cơ quan chức năng làm tròn nhiệm vụ của mình.
Ngay từ khâu giám sát xây dựng, thẩm định dự án trước khi cho phép chủ đầu tư bán cho người dân thì đã không xảy ra nhiều hệ lụy như hiện nay.
Ngoài ra thì mức phạt vi phạm hiện nay chưa tương xứng với hậu quả mà người dân phải gánh chịu.
Và chưa có tính phòng ngừa các chủ đầu tư khác không vi phạm.
Về giải pháp tháo gỡ cho người dân, ông Lê Hoàng Châu, Chủ tịch Hiệp hội Bất động sản tp Hcm cho rằng.
Nếu lỗi không phải là do khách hàng thì cơ quan quản lý nhà nước liên quan phải cấp sổ hồng cho cư dân sống ở dự án đó.
Phần còn lại, chủ đầu tư phải bị truy cứu trách nhiệm vì đã hoàn toàn làm trái pháp luật.
Tiếp theo chương trình thì mời quý vị cùng đến với trường quay phía Nam để cập nhật những thông tin đáng chú ý khác trong bản tin sáng phương Nam.
Xin cảm ơn biên tập viên Minh Hương.
Ngân Anh xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin Sáng Phương Nam.
Mở đầu là những hoạt động ý nghĩa chào mừng 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân ngày 19 tháng 8.
Tại Hậu Giang và Cần Thơ, lãnh đạo nhiều sở ngành đã đến thăm và chúc sức khỏe lực lượng công an tỉnh, động viên để tiếp tục phát huy.

động viên đã tiếp tục phát huy những thành quả đã đạt được
động viên đã tiếp tục phát huy những thành quả đã đạt được

chiều ngày mười tám tháng tám đoàn thường trực tỉnh ủy hội đồng nhân dân ủy ban nhân dân ủy ban mặt trận cảnh vị đồng governor tính hậu giang
Chốt điểm kiểm dịch COVID-19. Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa giao Bộ Công Thương, Bộ Công an chỉ đạo các đơn vị, lực lượng chức năng tăng cường công tác kiểm tra, điều tra, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về sản xuất, vận chuyển khẩu trang, găng tay không đảm bảo chất lượng, nguồn gốc.
Thời gian gần đây, một số cơ quan thông tấn báo chí nêu nhiều vụ việc sản xuất, tập kết, vận chuyển số lượng lớn găng tay, khẩu trang không đảm bảo chất lượng, không rõ nguồn gốc đã bị các lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện bắt giữ.
Nếu số khẩu trang găng tay này được đưa ra thị trường tiêu thụ, có thể gây ra hậu quả nghiêm trọng cho sức khỏe cộng đồng và việc phòng chống dịch bệnh.
Về việc này, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Công Thương, Bộ Công an chỉ đạo các đơn vị lực lượng chức năng tăng cường công tác kiểm tra, điều tra, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, báo cáo Thủ tướng Chính phủ kết quả trong tháng 9 năm 2020.
Những thông tin hình ảnh vi phạm trật tự an toàn giao thông bị ghi hình phản ánh đến lực lượng cảnh sát giao thông hoặc là đưa lên các phương tiện thông tin đại chúng, mạng xã hội sẽ được dùng để làm căn cứ xử lý vi phạm theo thông tư 65/2020 TT-BCA.
Thông tư này được kỳ vọng sẽ góp phần chấm dứt những hành vi coi thường pháp luật, thách thức lực lượng chức năng của một bộ phận người tham gia giao thông.
Hàng loạt lỗi vi phạm giao thông, vượt đèn đỏ, đi xe trên vỉa hè, đi ngược chiều. Đây là những hình ảnh quen thuộc vào những giờ cao điểm trên địa bàn Hà Nội.
Nhưng khi bị xử lý, người dân có muôn vàn lý do để biện minh cho hành động của mình. Em đi ngược chiều rẽ từ ngõ này ra thì em rẽ vào ngay cửa hàng ở đây. Nhà em ở đâu mà em đi ở ngõ ra? Em Nguyễn Tuân, em đi lối tắt bên trong chợ đằng sau ấy. Thường cái đoạn ngã tư Sở ở trên kia thì quay đầu.
Trước đó trên mạng xã hội 91.com.vn cũng đã xuất hiện thông tin cùng hình ảnh dòng người đi xe máy đi ngược chiều dưới lòng đường.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt để xử lý tình trạng này.
Điều đáng nói khi thấy lực lượng cảnh sát giao thông, họ lách luật bằng cách.
nhưng khi nhận được thông tin họ lách luật bằng kẹo
Chạy hay những vụ đua xe trái phép khi người dân cung cấp thông tin từ camera của gia đình hay camera hành trình đã xác minh làm rõ phương tiện và người điều khiển.
Thông tư 65 có hiệu lực sẽ tạo hành lang pháp lý giúp lực lượng chức năng xử lý những người cố tình vi phạm pháp luật. Có thể nói là cái sự ra đời.
Thông tư 65 và được áp dụng ngày 5 tháng 8 năm 2020. Đây thì nó cũng là một cái tiền đề, nó là một cái hành lang pháp lý để cho lực lượng chức năng, trong đó có lực lượng cảnh sát giao thông và phối kết hợp với cả sự tương tác của người dân, được sự quần chúng nhân dân ủng hộ, thì qua các cái trang mạng xã hội cũng giống như trang chính thống của lực lượng chức năng, trong đó có lực lượng cảnh sát giao thông, thì chúng tôi có những hình ảnh cụ thể để làm cơ sở, làm căn cứ để xác minh nếu mà là vi phạm những cái hành vi cụ thể, chúng tôi sẽ xử lý theo quy định của pháp luật.
Việc cung cấp thông tin vi phạm vừa thể hiện trách nhiệm công dân, vừa lập lại trật tự an toàn giao thông, đồng thời góp phần nâng cao ý thức người điều khiển phương tiện tham gia giao thông. Thưa quý vị, đại dịch.
thông tư sáu mươi năm có hiệu lực sẽ tạo hành lang pháp lý giúp lượng chức năng xử lý những người cố tình vi phạm phong luật

thông tư sáu mươi sáu có hiệu lực sẽ tạo hành lang pháp lý giúp lượng chức năng xử lý những người cố tình vi phạm phong luật
thông tư sáu mươi năm có hiệu lực sẽ tạo hành lang pháp lý giúp lượng chức năng xử lý những người cố tình vi phạm phong luật

Khi Tổ quốc cần, họ biết sống xa nhau. Và câu chuyện sống đẹp này cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.